Cái giải pháp IoT thì sẽ gọi là cái tiệm cận về cái nông nghiệp thông minh. Đây là những trang trại trồng rau củ quả cao cấp của Hợp tác xã An Phú, đóng tại xã Hiệp An, huyện Đức Trọng. Là một trong những
Đơn vị đi đầu trong ứng dụng khoa học, công nghệ vào sản xuất nông nghiệp và đã mang lại kết quả.
Tích cực. Mỗi năm, hợp tác xã cung cấp ra thị trường hơn 500 tấn rau sạch, chủ yếu cho các
Hệ thống siêu thị trong nước và xuất khẩu. Hiện trên tổng diện tích hơn 20 hecta của 17 thành.
Viên hợp tác xã đã sử dụng công nghệ tưới thông minh. Cùng với đó, hợp tác xã đã dành gần 1.000.
mét vuông để trình diễn mô hình cánh tay robot giúp tưới nước, phân bón và thu hoạch.
Sản xuất nông nghiệp thông minh thì nó đem lại cho, thứ nhất là tạo ra một cái sản phẩm mà nó mang.
Chất lượng an toàn và đồng thời là cái mẫu mã và chất lượng sản phẩm nó tốt hơn. Đồng thời.
Mang lại cái lợi nhuận kinh tế cho người sản xuất tốt hơn. Hiện Lâm Đồng có hơn 50.000 hecta.
Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao chiếm 20% diện tích đất nông nghiệp. Nông nghiệp công nghệ cao.
Chiếm 30% giá trị sản xuất ngành nông nghiệp và 80% giá trị xuất khẩu tỉnh Lâm Đồng. Với nền tảng.
Nền nông nghiệp công nghệ cao đã được triển khai cách đây gần 15 năm. Những nhà nông Lâm Đồng đang từng
Bước tiếp cận nền nông nghiệp 4.0. Hiện nhiều trang trại tại Lâm Đồng đã thiết kế đồng bộ nhiều hệ thống như rèm cắt nắng.
Bơm tưới, châm dinh dưỡng, điều khiển EC và pH, hệ thống camera ghi hình ảnh cây trồng.
Giám sát quy trình chăm sóc, phát triển của cây. Hệ thống tự động phân tích dữ liệu môi trường, đưa ra.
Cảnh báo, quy trình cho cây trồng phát triển, nâng cao năng suất và lệnh điều khiển. Mà đã gọi là.
Nông nghiệp thông minh phải dựa trên nền tảng về nông nghiệp ứng dụng công cao. Do đó đây là một điều.
Kiện rất thuận lợi. Những năm gần đây là chủ trang trại, chủ doanh nghiệp là thế hệ trẻ, do đó khả.
Năng tiếp cận về hạ tầng công nghệ thông tin và đặc biệt là ứng dụng các thiết bị cảm biến rất là.
Đồng bộ. Các doanh nghiệp Lâm Đồng hiện nay là trở thành một cái hợp tác rất là tốt và tỉnh Đồng chúng.
Tôi trên cơ sở như thế cũng đã chỉ đạo cho ngành nông nghiệp tập trung giải pháp lựa chọn một số cây trồng.
Vật nuôi để ứng dụng về cái nông nghiệp thông minh 4.0. Bằng những giải pháp công nghệ tiên tiến ứng.
Dụng vào sản xuất nông nghiệp, cùng với những cú hích từ chính sách ưu đãi của địa phương, tư duy sản.
Xuất nông nghiệp kiểu mới của nhà nông. Trong tương lai không xa, Lâm Đồng sẽ hiện thực hóa giấc mơ nền nông nghiệp.